Quý vị khán giả đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, sau một thời gian có dấu hiệu hạ nhiệt, dịch COVID-19 tại Hà Nội lại nóng lên.
Với 4 ổ dịch mới, khiến số F0 cộng đồng ghi nhận những ngày qua tăng vọt.
Chi tiết ra sao, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ổ dịch ngõ 67 Giáp Bát.
Tối ngày 22 tháng 10, CDC Hà Nội công bố 2 F0 là vợ chồng sống tại ngõ 67 Giáp Bát.
Đáng chú ý, người chồng là nhân viên hành chính của khoa khám bệnh đa khoa C1 1A.
Một trong ba khoa thuộc Trung tâm Khám bệnh Đa khoa và Điều trị theo yêu cầu của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Người vợ 42 tuổi là dược sĩ bán thuốc tại hiệu thuốc số 9 ngõ Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa.
Đến nay, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp tục phát hiện.
Tổng cộng 4 F0, công bố thông tin về 7 bệnh nhân đầu tiên thuộc chùm ca bệnh liên quan đám ma.
Tại thôn Bạch Trữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Ca bệnh chỉ điểm là bệnh nhân DVH nam, sinh năm 1964, địa chỉ tại Tiến Thắng, Mê Linh.
Bệnh nhân sống tại Hà Giang.
Ngày 23 tháng 10 về Hà Nội.
Ngày 23 đến ngày 24 tháng 10 đi đám ma tại thôn Bạch Trữ.
Ngày 26 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Từ cây chỉ điểm, cơ quan chức năng tiến hành điều tra, truy vết, phát hiện thêm hai người khác cùng có lịch sử tiếp xúc.
Và 4 người cùng dự đám ma tại thôn Bạch Trữ trong 2 ngày 23 và 24 tháng 10 đều có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đến nay, đã xác định được 16 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 liên quan chùm ca bệnh này.
Các bệnh nhân đều có địa chỉ tại huyện Mê Linh.
Quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.